Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Thủ tướng Lào Sổn Sai Sĩ Phan Đôn.
Nước Chủ tịch ASEAN 2024 đã đồng chủ trì tọa đàm với các doanh nghiệp các nước ASEAN.
Và các đối tác với chủ đề Cộng đồng doanh nghiệp ASEAN gắn kết, tự cường và bền vững.
Nắm bắt thời cơ trong thời đại số.
Sự tọa đàm có Tổng thư ký ASEAN Kao Kim Hourn, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Lào, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Brunei.
Đại diện các hiệp hội, doanh nghiệp, nhà đầu tư của ASEAN và các đối tác.
Thủ tướng Lào Sỏn Say Sì Phan Đon cho rằng chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ không chỉ trong khu vực.
Mà trên toàn thế giới, diễn ra trong mọi mặt của đời sống xã hội.
Do đó cần có sự hợp tác chặt chẽ hơn giữa các chủ thể, trong đó có sự phối hợp giữa các doanh nghiệp.
Khối tư nhân với chính phủ các nước và giữa các nước với nhau.
Lãnh đạo các doanh nghiệp ASEAN.
Lãnh đạo ASEAN và các nước đối tác thảo luận sôi nổi về cơ hội.
Thách thức trong hợp tác kinh tế số của ASEAN.
Giải pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa ASEAN và đối tác trong phát triển kinh tế số.
Khuyến nghị hình thành hệ sinh thái kinh tế số ASEAN.
Yêu cầu đặt ra cho phát triển thương mại điện tử ở ASEAN hiện nay.
Thúc đẩy phát triển chuỗi cung ứng bán dẫn ở khu vực ASEAN.
Việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI trong quản trị doanh nghiệp và đề xuất hợp tác với các nước ASEAN.
Chuyển đổi số trong lĩnh vực thông tin, hợp tác xây dựng nguồn nhân lực số chất lượng cao.
Cải thiện môi trường đầu tư nhằm thu hút đầu tư công nghệ cao.
Hiện doanh thu kinh tế số năm 2023 của ASEAN ước đạt 100 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 8 lần so với năm 2016, dự báo đạt trên 1.000 tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi.
Hiệp định khung ASEAN về kinh tế số, gọi tắt là DEFA, sẽ hoàn tất vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Nhiều khả năng là hiệp định kinh tế số khu vực đầu tiên trên thế giới.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao nhiều ý kiến phát biểu với sự hiểu biết sâu sắc.
Tâm huyết, xây dựng sát thực tiễn, thể hiện rõ sự quan tâm.
Mong muốn về thúc đẩy tương lai kinh tế số của ASEAN.
Theo Thủ tướng, trong thế giới ngày nay, cùng với chuyển đổi xanh.
Chuyển đổi số trở thành xu thế tất yếu, là những động lực tăng trưởng mới cho phát triển nhanh.
Bền vững vì tương lai thịnh vượng của ASEAN, khu vực và toàn cầu.
Với kế hoạch tổng thể số ASEAN 2025, ASEAN đã thống nhất cách tiếp cận tổng thể.
Để thúc đẩy chuyển đổi số toàn diện, coi đây là một động lực then chốt.
Để phát triển kinh tế bao trùm và bền vững.
Thủ tướng cho biết Việt Nam xác định rõ chuyển đổi số quốc gia.
Phát triển kinh tế số trên nền tảng khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Là một định hướng phát triển chiến lược đến năm hai nghìn ba mươi.
Với quan điểm xuyên suốt trong chiến lược quốc gia phát triển kinh tế số.
Xã hội số là lấy người dân, doanh nghiệp là trung tâm, là chủ thể, là mục tiêu.
Động lực và là nguồn lực quan trọng của chuyển đổi số.
Thủ tướng mong muốn cộng đồng doanh nghiệp, nhà đầu tư ASEAN.
Và các đối tác tăng cường hợp tác, đồng hành và hỗ trợ thúc đẩy.
Ba lĩnh vực ưu tiên trong phát triển kinh tế số.
Gồm phát triển ngành công nghệ thông tin, truyền thông.
Thúc đẩy số hóa các ngành lĩnh vực gắn với ứng dụng khoa học công nghệ.
Đổi mới sáng tạo, nâng cao năng lực quản trị số, phát triển dữ liệu số.
Động lực tăng trưởng truyền thống như đầu tư, tiêu dùng, xuất khẩu. Đồng thời thúc đẩy mạnh mẽ số hóa gắn với ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong các ngành, lĩnh vực để tạo ra động lực tăng trưởng mới.
Thúc đẩy hợp tác hỗ trợ về nguồn lực, tài chính, tri thức.
Chuyển giao công nghệ, đào tạo nguồn nhân lực, quản trị, thể chế số.
Để ASEAN và Việt Nam tham gia sâu hơn vào các khuôn khổ.
Cơ chế các chuỗi cung ứng về chuyển đổi số trong khu vực và trên thế giới.
Chú trọng xây dựng các tiêu chuẩn, tiêu chí, quy định chung về chuyển đổi số.
Trên phạm vi toàn cầu, tăng cường hợp tác, nâng cao năng lực quản trị số.
Bảo vệ người dân tiêu dùng, bảo đảm an ninh, an toàn thông tin.
An ninh mạng và an toàn dữ liệu.
Trên cơ sở khẳng định việc phát triển hệ sinh thái kinh tế số ASEAN vững mạnh.
Mang lại lợi ích cho toàn cầu. Thủ tướng đề nghị các đối tác của ASEAN.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ, hỗ trợ, đồng hành cùng ASEAN nói chung.
Và Việt Nam nói riêng trong quá trình chuyển đổi số.
Thủ tướng kêu gọi các doanh nghiệp, nhà đầu tư tiên phong trong chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh, phát triển kinh tế tuần hoàn, ứng dụng khoa học công nghệ.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo trong quá trình phát triển của ASEAN.
Thưa quý vị, tiếp Tổng thư ký ASEAN Kao Kim Hourn nhân chuyến thăm và làm việc.
Tham dự diễn đàn tương lai ASEAN tại Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Sau gần 6 thập kỷ hình thành và phát triển, ASEAN đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Nhấn mạnh ASEAN cần tiếp tục ưu tiên duy trì đoàn kết, độc lập tự cường.
Và thích ứng trong môi trường khu vực và quốc tế đầy biến động.
Bảo đảm xây dựng một cộng đồng phát triển nhanh, bền vững, phù hợp với xu thế của thời đại.
Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ đánh giá cao đóng góp của Ban thư ký ASEAN.
Và cá nhân Tổng thư ký vào công việc chung của cộng đồng ASEAN.
Hoan nghênh và cảm ơn Tổng thư ký đã nhận lời mời tham dự diễn đàn tương lai ASEAN.
Gọi tắt là AFF, lần đầu tiên được tổ chức theo sáng kiến của Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam dành nhiều tâm huyết cho sáng kiến này.
Với mong muốn AFF sẽ trở thành diễn đàn trao đổi các ý tưởng.
Sáng kiến thúc đẩy hợp tác khu vực, bổ trợ cho các diễn đàn, cơ chế chính thức của ASEAN.
Góp phần xây dựng một cộng đồng ASEAN đoàn kết, tự cường và phát triển bền vững.
Theo đó, Thủ tướng đánh giá cao bài phát biểu của Tổng thư ký tại diễn đàn.
Và trông đợi Tổng thư ký tiếp tục ủng hộ và đóng góp nâng tầm diễn đàn trong các năm tiếp theo.
Trao đổi về xây dựng cộng đồng ASEAN, Thủ tướng khẳng định sau gần 6 thập kỷ hình thành và phát triển.
ASEAN đã đạt được nhiều thành tiệu quan trọng.
Nhấn mạnh ASEAN cần tiếp tục ưu tiên duy trì đoàn kết, độc lập, tự cường.
Và thích ứng trong môi trường khu vực và quốc tế đầy biến động.
Bảo đảm xây dựng một cộng đồng phát triển nhanh, bền vững, phù hợp với xu thế của thời đại.
Cho rằng ASEAN cần thúc đẩy quan hệ đối thoại với các nước đối tác, nhất là các nước lớn.
Theo hướng cân bằng, đa dạng hóa, đa phương hóa, lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Gia tăng điểm đồng, giảm thiểu bất đồng vì mục tiêu xây dựng môi trường hòa bình.
Hợp tác và phát triển ở khu vực và vì một ASEAN vững mạnh, độc lập, tự cường và chủ động thích ứng.
Thủ tướng cũng khẳng định Việt Nam ủng hộ nước Chủ tịch ASEAN 2024 Lào và đặc phái viên của Chủ tịch về Myanmar.
Cũng như Tổng thư ký ASEAN trong thúc đẩy triển khai đồng thuận 5 điểm.
Nhất là huy động hỗ trợ nhân đạo từ cộng đồng quốc tế cho người dân Myanmar.
Thông qua trung tâm AHA, góp phần giúp Myanmar vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Thủ tướng nhấn mạnh hơn lúc nào hết, ASEAN cần đoàn kết, thúc đẩy cách tiếp cận sáng tạo.
Đột phá hơn, hỗ trợ Myanmar tìm kiếm giải pháp khả thi, bền vững.
Vì lợi ích của người dân Myanmar, vì hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Tổng thư ký ASEAN cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của Thủ tướng Phạm Minh Chính và ban tổ chức AFF.
Khẳng định đây là sáng kiến quan trọng, thể hiện tầm nhìn chiến lược của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như của Việt Nam trong thúc đẩy hình thành một diễn đàn của riêng ASEAN về chính tương lai của ASEAN.
Về xây dựng cộng đồng, Tổng thư ký cho biết các nước đối tác luôn bày tỏ coi trọng quan hệ.
Và vai trò trung tâm của ASEAN, sẵn sàng hỗ trợ ASEAN triển khai các trọng tâm ưu tiên.
Ở từng trụ cột cộng đồng, nhất là về thương mại, đầu tư, đào tạo nguồn lực, giao lưu kết nối nhân dân.
Về vấn đề Biển Đông, Tổng thư ký hoan nghênh và đánh giá cao tư duy chiến lược.
Và cách tiếp cận đúng đắn của Việt Nam, mong muốn các bên thúc đẩy đàm phán.
Hướng tới hoàn tất một coc thực chất hiệu quả dựa trên luật pháp quốc tế.
Trong đó có UNCLOS năm 1982 và vì lợi ích của ASEAN. Nhân dịp này, Thủ tướng.
Và Tổng thư ký cũng trao đổi về các vấn đề liên quan khác trong hợp tác ASEAN như thúc đẩy các nỗ lực của Timor Leste.
Sớm trở thành thành viên đầy đủ của ASEAN, tăng cường năng lực của Ban thư ký ASEAN.
Thông qua tuyển dụng cán bộ có năng lực từ các nước, trong đó có Việt Nam.
Tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi đang thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi.
Thống nhất phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương đạt 18 tỷ usd vào năm 2028.
Và theo hướng cân bằng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính hoan nghênh Bộ trưởng Retno Marsudi thăm Việt Nam.
Và đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 5 Ủy ban Hợp tác song phương Việt Nam Indonesia.
Đánh giá cao sự đóng góp quan trọng của Bộ trưởng cho thành công của Diễn đàn Tương lai ASEAN.
Góp phần hiện thực hóa tầm nhìn ASEAN tới năm 2045 về xây dựng cộng đồng ASEAN tự cường.
Bền vững và phát huy vai trò trung tâm trong các vấn đề khu vực.
Nhân dịp này, Thủ tướng chuyển lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đến Tổng thống Indonesia Joko Widodo.
Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Không ngừng phát triển mạnh mẽ, sâu sắc trên tất cả các lĩnh vực, hợp tác kinh tế là điểm sáng.
Trong ASEAN, Indonesia hiện là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam.
Và Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ tư của Indonesia.
Kim ngạch thương mại sau 10 năm thiết lập khuôn khổ đối tác chiến lược tăng gần gấp 3 lần.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Indonesia nhất trí tiếp tục đẩy mạnh hợp tác.
Để sớm đưa quan hệ đối tác chiến lược lên tầm cao mới.
Thống nhất phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương đạt 18 tỷ usd vào năm 2028 và theo hướng cân bằng.
Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia ghi nhận tích cực và cho biết sẽ chuyển các đề xuất của phía Việt Nam.
Đến các cơ quan liên quan của Indonesia để nghiên cứu, xem xét, tạo thuận lợi cho nông sản.
Và các sản phẩm Hà Lan của Việt Nam tiếp cận thị trường Indonesia.
Sớm cho phép xuất khẩu tôm hùm giống sang Việt Nam, tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực mới.
Mà hai bên có nhu cầu và còn nhiều tiềm năng dư địa.
Đặc biệt, Indonesia hoàn toàn nhất trí ủng hộ tầm nhìn sâu sắc của Việt Nam về tương lai của ASEAN.
Đánh giá cao vai trò dẫn dắt của Indonesia trong hợp tác ASEAN.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Indonesia nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác.
Củng cố đoàn kết, vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong đó có việc ủng hộ Lào đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thúc đẩy triển khai tầm nhìn cộng đồng ASEAN đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Tăng cường đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN trong giải quyết các vấn đề khu vực.
Trong đó có duy trì lập trường chung ASEAN về vấn đề Biển Đông.
Và thúc đẩy thực hiện đồng thuận 5 điểm của ASEAN về vấn đề.